Nhân dịp kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam ngày 28 tháng 7.
Mới đây tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Tiệp.
Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng đã khai mạc triển lãm Hành trình 90 năm khát vọng và tự hào.
Triển lãm trưng bày gần 300 bức ảnh tư liệu lịch sử quý được lựa chọn từ hơn 1.000 bức ảnh được lưu giữ tại bảo tàng.
Các tổ chức công đoàn, các doanh nghiệp có truyền thống lâu đời.
Các nhà sưu tầm đã giới thiệu khái quát nhất về bốn giai đoạn lịch sử của Công đoàn Việt Nam nói chung.
Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng nói riêng.
Những hình ảnh tư liệu trưng bày đã giúp người xem hình dung được quá trình ra đời, phát triển.
Và không ngừng lớn mạnh của giai cấp công nhân Việt Nam từ công hội đỏ cho đến nay.
Trong đó, thành phố Hải Phòng tự hào là một trong những nơi ra đời sớm nhất của tổ chức Công đoàn Việt Nam.
Triển lãm mở cửa đến ngày 30 tháng 7.